Quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Ngày 5 tháng 7 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin tức về an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Lực lượng chức năng thuộc đoàn trinh sát số 2 Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Vừa bắt giữ tàu số hiệu HP 90979 TS chở khoảng 500.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Về tới cảng của Hải đội 301, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 tại thành phố Vũng Tàu.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong lúc tuần tra tại khu vực biển phía đông đảo Côn Đảo khoảng 133 hải lý.
Lực lượng chức năng của đoàn trinh sát số 2 Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã phát hiện và kiểm tra.
Một tàu vỏ sắt mang số hiệu HP 90979 TS có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 7 thuyền viên do ông Cao Văn Trưởng.
Sinh năm 1991, có hộ khẩu thường trú tại Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang, làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của ông Trưởng, tàu đang vận chuyển khoảng 500.000 lít dầu đeo.
Không có giấy tờ liên quan chứng minh nguồn gốc của hàng hóa.
Bên cạnh đó tàu còn bị sơn xóa số hiệu.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết đơn vị vừa khởi tố bắt tạm giam 5 đối tượng.
Trong đường dây chuyên cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự do Đỗ Văn Hải, tức Hải Lắp cầm đầu.
Ngoài Đỗ Văn Hải còn có bốn đối tượng khác là Đỗ Văn Cường, Nguyễn Văn Tiến, Đinh Xuân Thao, Đỗ Anh Tú.
Thủ đoạn của các đối tượng là thành lập công ty, núp bóng doanh nghiệp để thực hiện hành vi cho vay nặng lãi.
Người có nhu cầu chỉ cần viết tay giấy nợ, chỉ điểm dấu đỏ hoặc để lại chứng minh thư, giấy tờ tùy thân là có thể vay tiền.
Lãi suất cho vay từ 3 đến 5 đồng một triệu một ngày.
Khi đến hạn chưa trả tiền, Hải sẽ cho đàn em đến nhà đe dọa, uy hiếp, gây sức ép lên người vay và người thân của họ.
Quá trình khám xét, lực lượng chức năng còn thu giữ được nhiều vũ khí như dao, kiếm cũng như ma túy tại nhà các đối tượng.
Đối tượng Vũ Thúy Nga trú tại phường Cam Giá, thành phố Thái Nguyên vừa bị công an huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn bắt giữ để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Nga khai nhận trước đó có gọi điện cho một người phụ nữ trú tại huyện Ứng Hòa, Hà Nội và tự xưng là Hồng, trú tại Bắc Kạn để đặt mua 4.600 chiếc khăn mặt với trị giá là hơn 33 triệu đồng.
Sau khi nhận được hàng tại huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Nga đã thuê xe vận chuyển về nhà tại thành phố Thái Nguyên rồi cắt đứt toàn bộ liên lạc với nạn nhân để chiếm đoạt tài sản.
Đến thời điểm bị phát hiện, đối tượng đã bán ra thị trường hơn 2.500 chiếc khăn mặt.
Thời gian gần đây, nhiều người dân ở tỉnh Hậu Giang đã được các đối tượng dẫn đi mua hàng trả góp.
Nhưng không phải trả trước hay là góp bất cứ một khoản tiền nào mà còn được nhận vài triệu đồng.
Nhưng khi cơ quan công an vào cuộc điều tra thì sự thật đằng sau việc không vay tiền này là một thủ đoạn hết sức tinh vi.
Cuối năm 2021, bà Nguyễn Thị Thu Thanh ở huyện Long Mỹ được một người quen rủ đi vay tiền mua hàng trả góp mà không cần trả lại.
Trong lúc khó khăn vì dịch bệnh COVID-19, bà Thanh đi theo đối tượng đến một cửa hàng điện máy ở thành phố Vị Thanh.
Cung cấp giấy chứng minh, chọn gói vay mua hàng rồi nhận tiền mà không trả trước hay góp đồng nào cho đến nay.
Thì đó như là cái chú đó thì vô đưa điện thoại trước, đưa điện thoại là gắn sim vô trỏng luôn.
Là đem vô chổng thì cô đó cũng mần làm ơn cho cổ à.
Rồi bắt đầu đưa cái cặp đó ra thì đứng đó cửa con nhỏ đó đưa cầm bên mình cầm bên.
Đứng chút xíu gì đó, cái nhỏ đó lấy cái cặp đó vô, cái thằng này lấy cái điện thoại lại.
Rồi là nó mới đưa mình 7 triệu.
Thấy bà Thanh và nhiều người cùng xóm kiếm tiền.
Quá dễ, sau nhiều lần chần chừ, tháng 12 năm 2021.
Ông Cao Thành Công đi cùng đối tượng đến thành phố Vị Thanh mua điện thoại trả góp.
Rồi nhận được 6,8 triệu đồng đúng như những gì người dẫn đi đã nói.
Cái người đưa tiền đó là dặn tôi là về dưới này sau này có ai xuống đòi tiền.
Hoặc là hỏi cái điện thoại, hô giờ điện thoại tôi xài không được, bán bỏ rồi.
Bán những người mà đi chạy dưới sông á.
Kết quả xác.
Minh của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang cho thấy.
Từ khoảng cuối năm 2021 đến nay, có rất nhiều người trên địa bàn tỉnh.
Được các đối tượng dẫn đi mua hàng trả góp để được nhận tiền hỗ trợ Covid.
Và đã có trường hợp bị công ty tài chính đòi nợ.
Rồi em ra đóng lãi, em nói em không có tiền.
Nói sao ban đầu nói dây cái này không cần trả mà giờ phải trả.
Rồi bắt đầu em mới suy nghĩ là em nói mình bị lừa rồi.
Đầu nó điện tới tấp luôn, nó kêu một hai phải trả.
Rồi em đang cái hồ sơ.
Em đang vướng vấp bên ngân hàng là bên hồ sơ lớn nữa.
Rồi đưa máy lên thông tin là yêu cầu em phải trả cái phần này.
Em mới được vay nữa.
Sau khi thu thập đầy đủ chứng cứ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang khởi tố, tạm giam ba đối tượng.
Gồm Đặng Văn Sang sinh năm 1980, Huỳnh Sai và Nguyễn Thanh Cù.
Cùng sinh năm 1974 và tạm giữ hình sự Nguyễn Ngọc Phố sinh năm 1985.
Tất cả cùng chú tại tỉnh Hậu Giang, về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng khai nhận.
Làm thủ tục xong, trả góp xong, lợi dụng sự thiếu hiểu biết của người dân.
Để đưa họ một số tiền nhỏ.
Đồng thời lấy các mặt hàng điện máy bán ra ngoài để chiếm đoạt số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Minh thể hiện toàn bộ từ khâu làm hồ sơ, thủ tục rồi phải mua loại hàng gì thì giá cả như thế nào thì do các đối tượng đạo diễn hết, còn người mua thì không được biết cũng như là không được nhận hàng. Trong khi cái hợp đồng thể hiện là cái giá trị hàng hóa thì nó vài chục triệu đồng, nhưng mà các đối tượng chỉ chi lệ cho người dân cái số tiền rất ít, rồi bỏ mặc cho họ và công ty tài chính xử lý nợ với nhau.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang thông báo.
Người nào từng đi mua hàng trả góp để nhận tiền nên đến cơ quan công an trình báo.
Nhằm tránh những rắc rối về mặt pháp lý sau này.
Ngoài ra, những cá nhân liên quan đến hành vi phạm tội của các đối tượng.
Cũng mau ra khai báo để phục vụ công tác điều tra và được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những tin tức kinh tế nổi bật trong nước trong 24 giờ qua.
Báo cáo từ Bộ Tài chính cho biết, tính đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2022.
Trên cả nước đã có 100% tổ chức doanh nghiệp chuyển đổi sử dụng hóa đơn điện tử.
Cụ thể, có hơn 850.000 tổ chức doanh nghiệp chi nhánh và khoảng 66.000 hộ kinh doanh.
Cá nhân kinh doanh đã đăng ký và chuyển đổi sử dụng hóa đơn điện tử.
Số lượng hóa đơn điện tử đã được phát hành là hơn 536 triệu hóa đơn.
Theo thống kê, tổng số phí sử dụng đường bộ giảm cho doanh nghiệp, hợp tác xã và hộ kinh doanh vận tải.
Từ tháng 5 năm 2020 đến hết 30 tháng 6 năm 2022, dự kiến là khoảng 1.200 tỷ đồng.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2022, loại phương tiện trên nộp phí sử dụng đường bộ.
Theo đúng mức biểu phí hiện hành áp dụng cho từng loại xe.
Trước đó, nhằm hỗ trợ doanh nghiệp do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Theo hướng dẫn của Bộ Tài chính, xe ô tô kinh doanh vận tải được giảm 30% phí đường bộ.
Đối với xe khách và giảm 10% đối với xe tải.
Cục Hàng không Việt Nam vừa yêu cầu các hãng hàng không xây dựng phương án tổ chức vận tải hành khách tối ưu.
Phục vụ nhân dân đi lại dịp cao điểm hè năm 2022, không để xảy ra tình trạng tăng vé trái quy định.
Các hãng cần tuân thủ nghiêm ngặt slot được xác nhận theo kế hoạch bay ngày.
Phối hợp chặt chẽ, kịp thời với các cảng hàng không để cập nhật kế hoạch bay ngày lên hệ thống SMIS.
Xây dựng kế hoạch, biện pháp kiểm soát, giảm đến mức thấp nhất việc chậm chuyến, hủy chuyến vì lý do chủ quan.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra sự kiện hội thảo và trưng bày sản phẩm khởi nghiệp.
Mang chủ đề tiêu chuẩn và chất lượng, con đường Việt Nam trở thành bếp ăn của thế giới.
Sự kiện do Hội Doanh nghiệp hàng Việt Nam chất lượng cao chuẩn hội nhập phối hợp cùng một số đơn vị tổ chức.
Sự kiện có sự tham gia của hơn 40 doanh nghiệp hàng Việt Nam chất lượng cao.
Trong lĩnh vực chế biến ẩm thực.
Sự kiện mang mục đích mở rộng thị trường, giới thiệu sản phẩm khởi nghiệp sáng tạo tiêu biểu.
Trong lĩnh vực công nghiệp thực phẩm.
Ngoài ra, đây còn là cơ hội để các doanh nghiệp kết nối, giao lưu, chia sẻ kinh nghiệm về truyền thông, marketing.
Trước đó, vào tháng 5, Hội Doanh nghiệp hàng Việt Nam chất lượng cao là đơn vị tổ chức đoàn 18 doanh nghiệp.
Tới trưng bày tại hội chợ chuyên ngành thực phẩm và đồ uống hàng đầu châu Á.
Thaifex Anuga Asia 2022 tại Bangkok, Thái Lan ghi được những dấu ấn đáng kể với hơn 200 sản phẩm chất lượng độc đáo.
Thông tin về vấn đề giảm thuế xăng dầu trong bối cảnh giá xăng cao kỷ lục thời gian qua.
Tại cuộc họp báo chính phủ thường kỳ tháng 6 diễn ra cuối giờ chiều ngày hôm qua.
Thứ trưởng Bộ Tài chính Nguyễn Đức Chi cho biết ngày 4 tháng 7, sau khi được chính phủ thông qua.
bộ trưởng bộ tài chính đã ký tờ trình với ủy ban thái phix anuga asia hai nghìn hai mươi hai
Tờ trình với Ủy ban Thường vụ Quốc hội về điều chỉnh giảm thêm mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu trong năm nay.
Theo Thứ trưởng Bộ Tài chính Nguyễn Đức Chi, dưới áp lực của giá xăng dầu thế giới liên tục có biến động tăng thời gian vừa qua.
Bộ Tài chính đã chủ động xây dựng các giải pháp liên quan đến các chính sách thuế trên mặt hàng xăng dầu.
Để đề xuất cấp có thẩm quyền có giải pháp hỗ trợ, bảo đảm kiểm soát, kiềm chế sự tăng nhanh của giá xăng dầu.
Trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho phép điều chỉnh giảm mức thuế bảo vệ môi trường đối với các mặt hàng xăng dầu.
Cụ thể, mức thuế đối với xăng giảm từ 2.000 đồng một lít xuống mức sàn 1.000 đồng một lít.
Bộ Tài chính đã báo cáo với Chính phủ và Chính phủ đã đồng ý và đã trình với Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Quyết sớm nhất để chúng ta có cái mức điều chỉnh cái thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu.
Nếu mà được quyết từ mùng 1 tháng 8 năm 2022 thì ước giảm thu ngân sách nhà nước.
Từ cái giảm thuế bảo vệ môi trường đến cộng với cả thuế giá trị gia tăng thì nó vào khoảng 7.000 tỷ đồng.
Cộng với cái việc mà chúng ta đang triển khai hai nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Tổng thu ngân sách của nhà nước khi thực hiện tất cả các cái giải pháp ước giảm thu ngân sách vào khoảng 32.538 tỷ đồng.
Ngoài ra, Bộ Tài chính cũng chủ động các giải pháp, phương án khác đối với chính sách thuế với mặt hàng xăng dầu.
Bao gồm cả thuế nhập khẩu, thuế giá trị gia tăng, thuế tiêu thụ đặc biệt.
Hiện nay, Bộ đang nghiên cứu và báo cáo cấp có thẩm quyền để căn cứ vào diễn biến thực tế của giá xăng dầu trên thế giới.
Và diễn biến giá xăng dầu ở Việt Nam ở từng thời điểm.
Từ nay đến cuối năm sẽ báo cáo cấp có thẩm quyền có những động thái hoặc chính sách điều chỉnh cho phù hợp.
Nhằm mục tiêu ổn định giá xăng dầu trong nước và hỗ trợ cho phát triển kinh tế xã hội.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.